Để bảo đảm sức khỏe cho người dân vui xuân đón Tết an toàn và hạnh phúc trước.
Trong và sau Tết Nguyên đán Kỷ Hợi hai nghìn mười chín.
Thành phố Hồ Chí Minh đã tăng cường truy xuất nguồn gốc an toàn thực phẩm.
Ở các siêu thị và các chợ truyền thống.
Việc đeo vòng truy xuất nguồn gốc cho heo đã được thực hiện hơn 2 năm qua.
Nhằm đem lại nguồn thực phẩm sạch cho người tiêu dùng và người chăn nuôi cũng ủng hộ chủ trương này.
Tuy nhiên, có vẻ như nó còn nhiều bất cập, nhất là khi dịp Tết Nguyên đán cận kề.
Nhu cầu về thịt lợn sạch tăng khoảng 25%. Tại vì trước giờ chúng ta coi như là chăn nuôi và vấn đề mua bán heo trên thị trường nó cũng như dạng như là.
Không hài lòng với việc làm chỉ để đối phó.
Nhiều thương lái cho rằng thương nhân thu mua heo là chủ thể quyết định khá lớn đến thành công của đề án.
Song, sau một thời gian triển khai, dường như không có sự quản lý nào đối với đối tượng này. Nếu mà mình một cái hệ thống trong toàn nước mà từ tất cả các mảng lò khác nhau, ai cũng đồng lòng làm giống như mình á, thì nó cũng không có gì gọi là khó khăn hết. Nhưng mà mình ngại cái vấn đề là.
Không thể phủ nhận những lợi ích mà chủ trương này đem lại.
Song dư luận có quyền đặt câu hỏi rằng vì sao sau 2 năm thực hiện,
Nó vẫn chưa thực sự phát huy được hiệu quả như mong muốn.
Theo Ban Quản lý Vệ sinh An toàn thực phẩm Thành phố Hồ Chí Minh.
Đó là do người dân chưa thực sự quan tâm đến nguồn gốc và sản xuất heo.
Của chúng ta quá nhỏ lẻ.
Thêm vào đó, thịt heo sau khi pha lóc được phân phối chủ yếu ở các chợ truyền thống.
Cho nên dù có đeo vòng hay không đeo vòng cũng khó có thể kiểm soát.
Mong muốn có được một cơ chế, một giải pháp hiệu quả, dài hạn hơn nữa.
Thì cũng chỉ được giải đáp bằng một câu gọn lỏn.
Cơ quan trực tiếp thực hiện ở đầu ra cho sản phẩm thịt heo thì nói phải chờ thôi.
Nhưng người tiêu dùng thì không thể cứ chờ đợi như vậy.
Bởi nhu cầu sử dụng thịt heo sạch, nhất là dịp Tết này là rất lớn.
Cực chẳng đã, chúng tôi lại tiếp tục tới gặp một đại diện của cơ quan trực tiếp quản lý sản xuất.
Câu trả lời cũng không mấy khả quan hơn.
Những cái thông tin này chúng tôi cũng thường xuyên phản ảnh.
Với Ban chỉ đạo an toàn vệ sinh thực phẩm của Thành phố Hồ Chí Minh để có sự phối hợp điều chỉnh.
Và tôi nghĩ rằng là trong phạm vi của một cái đề án mới đối với cái lĩnh vực truy xuất nguồn gốc.
Thì chắc chắn nó sẽ còn những cái tồn tại.
Và tôi nghĩ rằng trong thời gian tới phải tiếp tục phối hợp để điều chỉnh nhằm thực hiện tốt.
Mỗi bên đều có những lý lẽ riêng để biện giải.
Còn người dân buộc phải trở thành những nhà tiêu dùng thông thái.
Bởi việc siết chặt quản lý vòng truy xuất nguồn gốc cho heo.
Vẫn là câu chuyện dài và còn phải bàn luận nhiều.